Việc tổ chức lại sản xuất nông nghiệp theo hướng làm hàng hóa để nâng cao thu nhập.
Cải thiện đời sống vẫn là nhiệm vụ bức thiết, đòi các cấp ủy cần đi sâu, đi sát, chỉ đạo.
Định hướng cho bà con ngay từ khâu lựa chọn mô hình sản xuất cho phù hợp với điều kiện tự nhiên xã hội.
Của từng địa phương và của mỗi gia đình để phát triển kinh tế.
Sau đây là ghi nhận tại xã Quang Tiến, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang về vấn đề này.
Những ngày gần vụ thu hoạch, cha con anh Nguyên, người dân tộc Nùng, ra vườn cam canh của gia đình để chăm bón nhiều hơn.
Từ khi chuyển đổi mô hình trồng trọt sang loại cây này, nhà anh có kinh tế khá giả hơn.
Trước kia, khi công việc đồng áng không đem lại thu nhập đủ sống, anh đã chăn trở không biết làm gì để cải thiện đời sống cho gia đình.
Những hộ dân người dân tộc thiểu số tại đây cũng vậy.
Từ ngày bí thư tri bộ thôn đến nói chuyện, khuyên anh chuyển đổi mô hình canh tác và hỗ trợ về cách làm.
Anh đã mạnh dạn chuyển đổi từ trồng lúa sang trồng cam.
Một xào cam như thế này đem lại cho nhà anh khoảng 35 đến 40 triệu đồng một vụ.
Đời sống gia đình anh được cải thiện, chi tiêu thoải mái hơn, con cái yên tâm học hành. Tôi ở đây thì cũng được chính quyền địa phương tuyên truyền rồi thì cũng tập huấn rồi thì giúp đỡ về cái kỹ thuật, rồi thì tuyên truyền được cái cách làm những cái cây ăn trái này, tôi học hỏi được từ một số anh em bạn bè, tôi quyết định mang cái.
Lai về trồng để cải thiện kinh tế cho gia đình.
Đối với cây lúa, cây khoai, cây ngô từ trước đến giờ thì cái kinh tế đạt hiệu quả nó không được cao.
Thì tôi quyết định thay thế bằng cái cây này để cải thiện kinh tế gia đình, nó thu nhập nó khá hơn.
Xã Quang Tiến là xã đầu tiên của huyện Tân Yên đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây cũng là xã có nhiều hộ dân là người dân tộc thiểu số.
Chỉ riêng tại thôn Đồng Sào 2, trong 98 hộ nhân khẩu của thôn.
Thì đã có
Hai hộ là người dân tộc thiểu số, chủ yếu sống vào nghề nông.
Do các hộ người dân tộc có hạn chế về nhiều mặt.
Nên việc định hướng sản xuất chăn nuôi cho bà con đã được tri bộ thôn đặt làm nhiệm vụ trọng tâm.
Để vận động lựa chọn một cách làm phù hợp cho từng gia đình.
Từ đó phát triển kinh tế cho toàn bộ thôn miền núi này.
Là một thôn là cuối xã, nắm bắt cái công nghệ thông tin và bên trên thì.
So với các thôn là chúng tôi là kém hơn, với hai nữa là.
Để mà cái công tác tuyên truyền tới cái người dân.
Mô hình phát triển kinh tế, đặc biệt là cây trồng và phát triển trang trại.
Thì là nó chưa được sâu rộng.
Đồng chí với đồng chí bí thư chi bộ là trưởng thì cũng đã chỉ đạo tới chính quyền thôn.
Thường xuyên là đến các hộ gia đình mà có nhu cầu về phát triển kinh tế.
Thì đặc biệt là cái chuyển đổi về cái cây trồng vật nuôi.
Thì chúng tôi đã tuyên truyền vận động bà con.
Tham gia vào cái sản xuất để cho cái thu nhập cao.
Khác với nhà anh Nguyên, bà Đào chọn chăn nuôi để phát triển mô hình kinh tế gia đình.
Làm trang trại từ năm 2008, chủ yếu là nuôi cá và lợn xề, lợn bột.
Thu nhập từ công việc này đem lại cho gia đình bà khoảng hơn 200 triệu một năm.
Với thu nhập này, kinh tế gia đình bà đã được cải thiện rất nhiều.
Mô hình chăn nuôi của gia đình bà được nhân rộng, phổ biến trong toàn xã.
Từ khi tôi làm thì cảm thấy.
Kinh tế gia đình cũng vươn lên.
Thấy kinh tế nó ổn định hơn.
Nói chung là xã cũng khuyến khích để làm để gọi là nông thôn đổi mới lên.
Để làm cho chúng tôi được kinh tế nó khá.
Hơn, có giúp đỡ để làm tôi để được làm cái làm ao với trang trại.
Thành công lớn nhất mà Đảng bộ xã Quang Tiến đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đó là Quang Tiến được công nhận là xã chuẩn quốc gia nông thôn mới.
Về đích sớm trước một năm.
Hoàn thành vượt chỉ tiêu so với nghị quyết Đảng bộ xã đề ra.
Như tổng giá trị sản xuất đạt 195,2 tỷ đồng.
Vượt so với mục tiêu đại hội là 87,7%.
Trong đó nông lâm thủy sản đạt 97,6 tỷ đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo còn 4,04.
Giảm 2,44 so với năm 2017.
Để đạt được những kết quả này sẽ phải nghiên cứu.
Xác định đúng mô hình để phát triển kinh tế.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực kinh tế.
Thì đối với lại xã chúng tôi đã chuyển đổi một số cái mô hình.
Từ coi như là.
Ruộng thuần nông sang coi như là canh tác.
Có cái việc chuyển đổi thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung.
Thứ hai nữa là chuyển đổi một số cái mô hình.
Sang trang trại và gia trại.
Đối với công tác thực hiện trang trại gia trại.
Thì Quang Tiến tôi đã làm tương đối tốt.
Và đã có hàng trăm hộ chuyển đổi.
Và đã thu lại hiệu quả kinh tế cao.
Xã Quang Tiến có đầy đủ các yếu tố tiềm năng, điều kiện tự nhiên.
Hạ tầng cơ sở thuận lợi để phát triển mô hình kinh tế mới.
Và chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tuy nhiên trước đây do chưa khai thác triệt để tiềm năng thế mạnh.
Nhân dân trong xã chưa biết chọn loại hình nông nghiệp phù hợp.
Cho từng hộ gia đình nên đời sống chưa được nâng cao.
Việc đi sâu, nắm bắt tâm tư của bà con nông dân.
Am hiểu thế mạnh cũng như hạn chế của địa phương.
Đã giúp đảng bộ xã đưa ra những định hướng đúng đắn.
Tới từng tri bộ thôn để tư vấn, định hướng làm kinh tế cho người dân trong xã.
Chính việc lãnh đạo chỉ đạo sát sao của đảng ủy xã về phát triển kinh tế.
Đã tạo điều kiện và phát huy được tính tích cực vươn lên của người dân.
Góp phần đưa nghị quyết vào cuộc sống đạt hiệu quả cao.